Lọt vào vòng tứ kết Asian Cup 2019, thành tích đạt được trong đầu năm mới đã giúp đội tuyển bóng đá Việt Nam tăng một bậc trên bảng xếp hạng FIFA tháng 1 năm 2019.
Đội tuyển bóng đá Việt Nam tiếp tục đón nhận tin vui khi tăng một bậc trên bảng xếp hạng FIFA ở tháng 1 năm 2019 lên vị trí thứ 90.
Trước đó, đoàn quân của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo xếp ở vị trí thứ 100 ở tháng 12 năm 2018.
Số điểm của đội tuyển bóng đá Việt Nam so với trước đó đã bị giảm 2 điểm, từ 1.229 xuống còn 1.227 do thua hai trận trước Iran và Iraq, thắng một trận trước đối thủ thứ hạng thấp hơn là đội tuyển Yemen và hòa một trận Jordan thắng luân lưu tại Asian Cup 2000.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn đứng đầu bảng xếp hạng của khu vực Đông Nam Á.